Tiểu Thừa và Đại tăng Thống Bukri, người đứng đầu giáo phái Phật giáo Đại Thừa của Campuchia. Tại buổi gặp gỡ với các đại tăng thống Tép Vong và đại tăng thống Bukri.
Chủ tịch nước bày tỏ vui mừng được đến thăm Vương quốc Campuchia tươi đẹp và đến thăm hai vị đại tăng thống.
Chủ tịch nước hoan nghênh hợp tác giữa Phật giáo hai nước đã có đóng góp trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị, đoàn kết giữa nhân dân hai nước.
Chủ tịch nước cho rằng Phật giáo có vị trí quan trọng trong đời sống xã hội Việt Nam và Campuchia.
Đây là một trong những điểm tương đồng của hai dân tộc.
Trên cơ sở đó, Chủ tịch nước mong rằng Đại tăng thống Tép Vong và Đại tăng thống Bukri với vai trò uy tín của mình.
Tiếp tục có những đóng góp tích cực cho mối quan hệ đoàn kết hữu nghị và láng giềng tốt đẹp sẵn có giữa hai nước.
Nhất là trong việc giáo dục các Phật tử hiểu rõ và vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai dân tộc.
Đại tăng thống Tép Vong và Đại tăng thống Bukri bày tỏ vui mừng và vinh dự khi Chủ tịch nước và đoàn cấp cao Việt Nam tới thăm.
Các đại tăng thống đã làm lễ chúc phúc Chủ tịch nước, phu nhân và đoàn, đồng thời cầu chúc cho mối quan hệ Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển bền vững.
Các vị đại tăng thống khẳng định luôn nỗ lực hết sức mình để đóng góp cho sự phát triển của quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai dân tộc.
Trong buổi sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã có cuộc gặp gỡ với các doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia.
Cuộc gặp gỡ đã diễn ra trong không khí thân tình và cởi mở.
Tại cuộc gặp gỡ, một số đại diện doanh nghiệp tiêu biểu có quan hệ làm ăn lâu dài tại Campuchia đã thẳng thắn phát biểu.
Đóng góp và nêu các kiến nghị nhằm tháo gỡ các khó khăn, đưa đầu tư phát triển theo hướng bền vững, hiệu quả và mang lại lợi ích thiết thực cho cả Việt Nam và Campuchia.
Hiện nay, Việt Nam đã có 172 dự án đầu tư vào Campuchia với tổng số vốn đăng ký phía Việt Nam là 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ năm trong tổng số các nhà đầu tư nước ngoài tại Campuchia.
Khách du lịch Việt sang Campuchia không ngừng tăng qua các năm và Việt Nam luôn đứng đầu trong số các nước có lượng khách lớn nhất đến Campuchia trong khoảng 5 năm trở lại đây.
Cùng với hoạt động đầu tư kinh doanh, doanh nghiệp Việt Nam đã thể hiện trách nhiệm cao với cộng đồng người dân Campuchia thông qua thực hiện an sinh xã hội.
Hoạt động này góp phần ổn định xã hội, nâng cao đời sống nhân dân Campuchia, đặc biệt là với người dân tại các vùng biên giới gặp nhiều khó khăn.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi gặp gỡ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá những kết quả đạt được.
Về đầu tư, thương mại và du lịch của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam sang Campuchia đã góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế.
Tăng thu ngân sách, tạo việc làm cho người dân và đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế của Campuchia trong những năm qua.
Qua đó góp phần tăng cường quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Chủ tịch nước khẳng định Đảng, Nhà nước và Chính phủ sẽ tiếp tục nghiên cứu, đề ra các chiến lược và biện pháp hiệu quả.
Về đầu tư dài hạn và ổn định tại Campuchia, khuyến khích hỗ trợ các doanh nghiệp Việt Nam.
Đầu tư vào Campuchia theo nguyên tắc bình đẳng, đôi bên cùng có lợi.
Cũng nhân chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia, ngày hôm nay 16 tháng 6.
Hai nước đã đưa ra tuyên bố chung giữa nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Vương quốc Campuchia.
Sau đây chúng tôi xin điểm qua những điểm đáng chú ý trong bản tuyên bố chung này.
Nhận lời mời của Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Và phu nhân Nguyễn Thị Hiền cùng đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đã thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 6 năm 2000.
Trong bầu không khí đoàn kết hữu nghị, hiểu biết và tin cậy lẫn nhau.
Lãnh đạo cấp cao hai nước đã trao đổi ý kiến sâu rộng về mối quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Vương quốc Campuchia.
Và các vấn đề quốc tế, khu vực mà hai bên cùng quan tâm.
Hai bên cam kết sẽ tiếp tục củng cố và phát triển quan hệ hai nước theo phương châm.
Láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Thực hiện đầy đủ các nguyên tắc đã được nêu trong các tuyên bố chung của Việt Nam Campuchia.
Năm 1999, năm 2005, năm 2009, 2011 và 2014. Tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau và không cho phép bất cứ lực lượng thù địch nào sử dụng.
Lãnh thổ của nước mình để đe dọa an ninh của nước kia, giải quyết các vấn đề nảy sinh giữa hai nước.
Bằng đàm phán hòa bình.
Hai bên tái khẳng định tiếp tục thực hiện đầy đủ các hiệp ước, hiệp định và các thỏa thuận.
Về biên giới giữa hai nước, quyết tâm giải quyết dứt điểm đối với những khu vực còn tồn đọng.
Trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia để hoàn thành công tác phân giới, cắm mốc biên giới.
Trên đất liền giữa hai nước trong thời gian sớm nhất nhằm xây dựng đường biên giới giữa hai nước.
Thành đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững.
Trong bối cảnh tình hình khu vực đang thay đổi với những diễn biến hiện nay.
Hai bên cam kết sẽ tiếp tục thúc đẩy hơn nữa sự phối hợp và hợp tác.
Thông qua hợp tác chia sẻ thông tin và ủng hộ lẫn nhau vì lợi ích tăng cường sự thống nhất.
Và vai trò trung tâm của ASEAN, đóng góp cho hòa bình, an ninh, ổn định và hợp tác.
Trong khu vực cũng như trên thế giới.
Hai bên khuyến khích việc giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Bao gồm cả đàm phán và tham vấn, kiềm chế, từ bỏ sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Phù hợp với các nguyên tắc được thừa nhận rộng rãi của luật pháp quốc tế.
Bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc năm 1982 về luật biển.
Hai bên cam kết tiếp tục hợp tác chặt chẽ với nhau và với các nước thành viên khác.
Của Ủy hội Mekong Quốc tế, cơ chế hợp tác Mekong Lan Thương và các cơ chế hợp tác Mekong khác.
Nhằm đảm bảo việc quản lý và sử dụng bền vững nguồn nước sông Mekong.
Đến cuối giờ chiều nay, chuyên cơ đưa Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã về đến sân bay Nội Bài, Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Vương quốc Campuchia.
Bản tin tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ngài Yasuo Fujita.
Trưởng đại diện cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp của cá nhân ngài Yoshio Fujita.
Đối với các chương trình hợp tác phát triển giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Đặc biệt là nguồn vốn ODA ngày càng tăng của Nhật Bản dành cho các dự án phát triển cơ sở hạ tầng của Việt Nam.
Như giao thông, cải cách thủ tục hành chính, đào tạo nhân lực, xóa đói giảm nghèo.
Sự hỗ trợ của chính phủ Nhật Bản thông qua văn phòng JICA tại Việt Nam.
Có ý nghĩa quan trọng đối với Việt Nam trong việc tái thiết lập và xây dựng đất nước sau chiến tranh.
Duy trì ổn định xã hội và phát triển kinh tế Việt Nam.
Hướng tới thực hiện thành công mục tiêu công nghiệp hóa vào năm hai nghìn ba mươi.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hy vọng rằng trên cương vị trưởng đại diện văn phòng JICA tại Việt Nam.
Ngài Yasuo Fujita sẽ tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam và JICA.
Ngài Yasuo Fujita nêu rõ, trong những năm gần đây, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Đang phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực và khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình.
Đóng góp tích cực, hiệu quả, thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với JICA.
Góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Buổi gặp mặt lãnh đạo các cơ quan quản lý báo chí và cơ quan báo chí nhân kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2016 đã được Bộ Công an tổ chức vào chiều nay tại thủ đô Hà Nội.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Tới dự còn có các đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Trần Bình Minh, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Truyền hình Việt Nam.
Và đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong chiến công thành tích chung của lực lượng công an nhân dân.
Luôn có sự đồng hành, phối hợp giúp đỡ có hiệu quả của các cơ quan quản lý báo chí, cơ quan báo chí.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cơ quan báo chí, đội ngũ phóng viên, biên tập viên.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an trong thông tin tuyên truyền về công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Tuyên truyền, cổ vũ, động viên các nhân tố mới.
Phát hiện, biểu dương những gương người tốt, việc tốt, điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời lên án đối với cái xấu, cái ác trong xã hội.
Thay mặt các cơ quan báo chí, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Thuận Hữu nêu rõ.
Thời gian qua, Bộ Công an đã hợp tác giúp đỡ, tạo điều kiện cho lực lượng báo chí hoạt động.
Mong rằng thời gian tới, Bộ Công an sẽ tiếp tục phối hợp, ngày càng gắn bó với lực lượng báo chí cách mạng Việt Nam.
Chủ động cung cấp thông tin về các hoạt động của lực lượng công an.
Từ đó sẽ giúp báo chí tránh đưa những thông tin thiếu định hướng, không chính xác.
Giúp lực lượng báo chí hoàn thành tốt nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng trong hôm nay, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại lễ kỷ niệm 35 năm ngày truyền thống Cục Tham mưu An ninh 18 tháng 6 năm 1981, 18 tháng 6 năm 2019.
Và đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất do Tổng cục An ninh tổ chức.
Cùng dự buổi lễ có đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và các đồng chí nguyên là lãnh đạo Bộ Công an.
Trải qua 35 năm xây dựng, công tác và trưởng thành, các thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục Tham mưu An ninh luôn đoàn kết tận tụy.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn thử thách, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đóng góp xứng đáng vào thành tựu chung của lực lượng an ninh nhân dân, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của đất nước.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những chiến công.
Thành tích xuất sắc mà Cục Tham mưu An ninh đã đạt được trong 35 năm qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Cục Tham mưu An ninh.
Cần tiếp tục phát huy mạnh mẽ truyền thống xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng thực sự trong sạch vững mạnh.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Gắn với đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh, Công an nhân dân học tập và làm theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Công an nhân dân chấp hành nghiêm điều lệnh, xây dựng nếp sống văn hóa vì nhân dân phục vụ và các phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc khác.
Nâng cao công tác phân tích, đánh giá, dự báo tình hình, nhất là dự báo chiến lược, tập trung vào các chuyên đề lớn, những vấn đề mới phát sinh.
Tiếp tục tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức sơ kết, tổng kết việc thực hiện các nghị quyết, chỉ thị của Đảng.
Nhà nước liên quan đến công tác đảm bảo an ninh quốc gia, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch phản động.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho Cục Tham mưu An ninh.
Đây là sự đánh giá, ghi nhận của Đảng, Nhà nước đối với những chiến công của các thế hệ cán bộ chiến sĩ Cục Tham mưu An ninh.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ ký kết quy chế phối hợp giữa Cục Xây dựng Phong trào Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với Cục Cảnh sát truy nã tội phạm về việc vận động toàn dân tham gia công tác truy nã tội phạm.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Việc xây dựng quy chế phối hợp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tham mưu với lãnh đạo Bộ Công an về chương trình kế hoạch đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nói chung, trong công tác tham gia truy nã tội phạm nói riêng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh, sau lễ ký kết cần quán triệt nội dung quy chế đến từng cán bộ chiến sĩ giữa hai đơn vị và trong toàn lực lượng, tuyên truyền phổ biến quy chế đến quần chúng nhân dân, đặc biệt là nhân dân ở vùng sâu, vùng xa.
Cục Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm cần có sự phối hợp trong việc đôn đốc, đánh giá cụ thể việc triển khai quy chế.
Sau 6 tháng đến một năm, cần có sơ kết về những kết quả đạt được cũng như những thiếu sót cần phải bổ sung để việc thực hiện quy chế giữa hai đơn vị ngày càng đạt hiệu quả cao.

trung tướng phan văn vĩnh tổng cục trưởng tổng cục cảnh sát đã đến dự buổi gặp mặt